Nguồn điện quốc gia. Nếu như Tết là thời khắc nhà nhà sum vầy sau một năm lao động vất vả, thì đặc trưng của người lao động ngành điện là luôn túc trực, bảo đảm nguồn năng lượng cho đất nước thông suốt để ánh điện trải khắp đường phố, thôn quê.
Dù ca trực đêm giao thừa ở trạm điện xa xôi hay nơi núi rừng heo hút, những người thợ điện vẫn luôn ấm áp bởi sự có mặt, quan tâm chăm sóc của những cán bộ công đoàn.
Vì lẽ đó, sợi dây gắn bó giữa tổ chức công đoàn và người lao động ngày càng bền chặt hơn.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón xem trên báo Nhân dân số ra hôm nay.
Chỉ còn rất ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, các ngân hàng khuyến cáo khách hàng và người lao động có nhu cầu sử dụng tiền mặt cần chủ động sắp xếp thời gian rút tiền sớm, tránh rút vào dịp quá sát Tết. Và để đối phó với tình trạng nghẽn các máy ATM dịp Tết, nhất là tại các khu công nghiệp có đông công nhân lao động, các ngân hàng đang lên kế hoạch tiếp quỹ và đồng thời đưa ra nhiều sản phẩm rút tiền mặt nhanh để giảm tải áp lực. Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Tình trạng nghẽn máy ATM tại các khu công nghiệp dịp áp Tết, cần nhiều phương án rút tiền mặt nhanh để giảm áp lực trên trang nhất và trang 3 báo Lao động.
Trong những ngày này, nhu cầu đi lại của người dân rất lớn. Tuy nhiên, song song với đó là nỗi lo của hành khách khi đi máy bay.
Khách bay lo chuyện hành lý bị rạch là bài viết trên trang 4 và trang 5 báo Tuổi Trẻ.
Đến hẹn lại lên, vào mùa cao điểm Tết, nhiều hành khách lại phàn nàn về chuyện hành lý bị thất lạc.
Bị rạch và thậm chí mất tài sản trong hành lý ký gửi dù hệ thống camera được gắn dày đặc để giám sát trong suốt quá trình đi của hành lý.
Theo các hãng bay, khách đi máy bay cũng cần tự bảo vệ hành lý bằng cách giữ những vật có giá trị trong hành lý xách tay.
Trong khi hành lý ký gửi cũng cần bao bọc kỹ, kèm theo tên tuổi, số điện thoại.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ trang 8 có bài viết Mỏi mòn chờ nhà đón Tết.
Nhiều dự án chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh chậm tiến độ, lùi thời hạn bàn giao nhà khiến hàng ngàn hộ dân mỏi mòn chờ được nhận nhà.
Nhiều hộ dân chẳng buồn sắm sửa vì Tết này vẫn phải ở trong những căn nhà trọ chật hẹp, nóng bức.
Trong khi để có đủ tiền mua nhà, nhiều người đã phải vay thêm ngân hàng.
Giờ, nhà chưa được nhận, tháng nào cũng phải trả tiền gốc, tiền lãi và tốn thêm tiền thuê phòng trọ.
Khiến cuộc sống của nhiều gia đình gặp rất nhiều khó khăn.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia để trình Thủ tướng trong năm 2020.
Nhằm hiện thực hóa khát vọng Việt Nam hùng cường.
Xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia là bài viết trên trang 8 báo Đầu tư.
Tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2019 mới đây, vấn đề công nghệ số, chuyển đổi số, kinh tế số, kỷ nguyên số.
Được đánh giá là tiến trình không thể đảo ngược, là xu thế chung toàn cầu.
Đây thực sự là cơ hội để hiện thực hóa khát vọng Việt Nam hùng cường.
Kinh tế số sẽ mang lại những lợi ích to lớn cho quốc gia, doanh nghiệp và người dân.
Giúp tăng năng suất lao động và tăng trưởng kinh tế.
Sự tăng trưởng này là bền vững vì sử dụng tri thức nhiều hơn tài nguyên.
Chi phí tham gia kinh tế số thấp hơn nên tạo ra cơ hội cho nhiều người tham gia hơn.
Tuy nhiên, điều cần thiết trước mắt là phải nhanh chóng ban hành các quy định pháp luật.
Liên quan đến chia sẻ dữ liệu thông tin, bảo vệ thông tin cá nhân, xác thực điện tử, chữ ký số.
Xây dựng chiến lược dữ liệu quốc gia cũng là một cơ sở quan trọng.
Để các doanh nghiệp thực hiện chuyển đổi số thành công.
Tiếp sức sáng tạo cho ngành nông nghiệp, bài 3, những nút thắt cần tháo gỡ.
Là bài viết trên trang 6 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Sau khi triển khai các chính sách về nông nghiệp công nghệ cao.
Nhiều tập đoàn, doanh nghiệp, hợp tác xã cũng như chủ các trang trại cho biết.
Họ rất háo hức đầu tư để đón xu thế tiêu dùng nông sản, thực phẩm chất lượng cao.
Thế nhưng, họ đang vướng phải hàng loạt khó khăn, rào cản về đất đai.
Chính sách, công nghệ và quan trọng nhất là vốn đầu tư.
Trên thực tế, mặc dù nhà nước đã ban hành không ít chính sách khuyến khích đầu tư.
Vào phát triển nông nghiệp, nhưng chính sách vừa được ban hành thì đã thay đổi.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.